Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã đi kiểm tra việc thi công dự án đầu tư xây dựng tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn Cao Bồ Mai Sơn, kiểm tra công tác quản lý nhà nước về giao thông vận tải và tình hình triển khai các dự án xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Dự án thành phần đoạn Cao Bồ Mai Sơn giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2020 hiện đã đạt gần 8%.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể yêu cầu các huyện, thị xã của tỉnh Ninh Bình, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Tập trung bám sát sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, phấn đấu từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2025.
Phải hoàn thành dứt điểm công tác đền bù, giải phóng mặt bằng, bàn giao cho nhà thầu thi công đúng tiến độ.